Hiệp hội Doanh nghiệp Thành phố Hồ Chí Minh cho biết, số lượng doanh nghiệp của thành phố không ngừng phát triển trong những năm gần đây.
Chỉ trong 9 tháng, từ đầu năm 2019, thành phố đã có 32.500 doanh nghiệp thành lập mới.
Trong 9 tháng từ đầu năm 2019, thành phố Hồ Chí Minh đã có 32.500 doanh nghiệp thành lập mới với tổng vốn đăng ký hơn 507 tỷ đồng.
Nâng tổng số doanh nghiệp đang hoạt động lên trên 400.000 doanh nghiệp với tổng vốn 5,5 triệu tỷ đồng.
Mục tiêu của thành phố Hồ Chí Minh được đặt ra là sẽ có 500.000 doanh nghiệp vào năm 2025.
Ủy ban nhân dân thành phố xác định phát triển nửa triệu doanh nghiệp không phải là con số đơn thuần.
Mà là 500.000 doanh nghiệp mạnh, chất lượng để góp phần nâng cao chất lượng tăng trưởng, năng lực cạnh tranh của nền kinh tế thành phố.
Thành phố đang tập trung hỗ trợ hộ kinh doanh lên doanh nghiệp, cải thiện môi trường kinh doanh và môi trường đầu tư.
Hỗ trợ doanh nghiệp khởi nghiệp, hỗ trợ đầu tư trang thiết bị, công nghệ mới, mở rộng sản xuất kinh doanh.